Kính chào quý vị khán giả, sau đây tôi sẽ gửi đến quý vị những tin tức quốc tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, giá khí đốt tại châu Âu đang có xu hướng giảm bất chấp căng thẳng giữa các quốc gia Liên minh châu Âu với Nga.
Trong phiên giao dịch ngày năm tháng 4, giá khí đốt đã giảm 5,1.
Theo nhận định, nguyên nhân của việc giảm giá tạm thời này là do nền nhiệt tại châu Âu được cho là sẽ ấm lên từ nửa cuối tháng 4.
Cùng với đó là nhiều chuyến tàu chở khí hỏa lỏng sẽ cập cảng châu Âu theo đúng kế hoạch.
Ngoài ra, sản lượng điện gió cũng tăng lên ở nhiều nước tại châu Âu.
Nga đến thời điểm này vẫn cấp khí đốt cho châu Âu, nhưng nguồn khí đốt này tiềm ẩn nguy cơ mất ổn định.
Nhiều nước châu Âu sẽ cần phải đặt mua thêm khí đốt tích trữ trong mùa hè này, đủ mức để chuẩn bị cho mùa đông sắp tới.
Thông thường các lô khí đốt được Nga giao trong tháng 4 sẽ có hạn chót thanh toán là tháng 4 hoặc tháng 5, tùy theo hợp đồng ký kết.
Thưa quý vị.
Mấy ngày qua tại các tỉnh miền Trung, đặc biệt như là Quảng Trị, Quảng Ngãi có mưa lũ lớn.
Nước từ thượng nguồn đổ về nhiều khiến cho các tuyến đê bao vùng trũng ở đây bị tràn.
Theo con số thống kê dù là chưa đầy đủ thì cũng đã có hàng nghìn hecta lúa đang trổ đồng bị ngập nặng.
Người nông dân thì đang đứng trước nguy cơ trắng tay.
Cần có giải pháp gì để hỗ trợ người nông dân vượt qua những khó khăn trong mùa mưa lũ?
Hãy cùng tìm hiểu câu chuyện này trong vấn đề và chính sách ngày hôm nay.
Mưa lũ những ngày cuối tháng 3, đầu tháng 4 năm 2022 trên dải đất miền Trung đã gây ra những thiệt hại lớn về nông nghiệp, nhất là lúa và các loại hoa màu.
Chỉ tính riêng tại Quảng Ngãi đã có khoảng 5.000 hecta lúa đang trong giai đoạn làm đồng, trổ bông và chuẩn bị thu hoạch đã bị ngập nước ngã đổ.
Ngoài ra, mưa lớn cũng đã làm cho 1.000 hecta hoa màu bị ngập úng và hư hại nặng.
Tại tỉnh Quảng Nam, đợt mưa lũ bất thường đã khiến gần 3.000 hecta lúa bị thiệt hại hoàn toàn.
Hơn 8.400 hecta bị ngập nước, lúa đang trổ bông nên khả năng hư hại rất cao. Miền Trung Việt Nam thì đúng là liên tục bị ảnh hưởng của bão lũ và có những cái trận bão lịch sử. Người dân ở đấy rất là vất vả, khó khăn và họ phải vật lộn với cái cuộc mưu sinh. Tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng chính phủ cần có những cái chiến lược để hỗ trợ người dân, có những cái chính sách hoặc là những cái kế hoạch để nuôi trồng một cách có hiệu quả và có.